Tiếp theo. Chiều nay tại Hà Nội, Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã tiếp đoàn đại biểu cấp cao Cơ quan Cảnh sát Hoàng gia Thái Lan do Trung tướng Sarawut Kanfanik, trợ lý Tổng tư lệnh Cảnh sát Hoàng gia Thái Lan dẫn đầu, đang có chuyến thăm làm việc tại Việt Nam. Phát biểu tại buổi gặp mặt, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng hoan nghênh đánh giá cao chuyến thăm làm việc của ngài Sarawut Kanfanik và đoàn đại biểu cấp cao Cơ quan Cảnh sát Hoàng gia Thái Lan.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng nhấn mạnh, thời gian qua, Bộ Công an Việt Nam và Cảnh sát Hoàng gia Thái Lan đã đạt được nhiều kết quả tích cực trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Hai bên thường xuyên trao đổi thông tin, phối hợp xử lý các vụ việc liên quan đến công dân của nước này vi phạm pháp luật ở nước kia, cử đoàn trao đổi học tập kinh nghiệm lẫn nhau, duy trì hợp tác đào tạo giữa lực lượng cảnh sát hai nước.
Việt Nam đánh giá cao sáng kiến của Thái Lan trong việc đề xuất trao đổi sĩ quan liên lạc giữa Bộ Công an Việt Nam và Cảnh sát Hoàng gia Thái Lan.
Thời gian tới, trên cơ sở quan hệ hợp tác tốt đẹp giữa Bộ Công an Việt Nam và Cảnh sát Hoàng gia Thái Lan và biên bản thỏa thuận hợp tác ký năm 2016 giữa hai bên, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đề nghị hai bên tiếp tục phối hợp ngăn chặn, không để cho cá nhân, tổ chức lợi dụng lãnh thổ nước này hoạt động, chống phá nước kia. Tổ chức đối thoại cấp cao về phòng chống tội phạm và các vấn đề an ninh lần thứ hai giữa Bộ Công an Việt Nam và Cảnh sát Hoàng gia Thái Lan lần thứ hai tại Việt Nam. Tiếp tục thúc đẩy hợp tác tích cực trong phòng chống tội phạm xuyên quốc.
Gia như tội phạm ma túy, di cư bất hợp pháp và buôn người, khủng bố, rửa tiền, tội phạm công nghệ cao, tội phạm kinh tế quốc tế, buôn bán vũ khí trái phép.
Trân trọng cảm ơn Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đã dành thời gian tiếp, ngài Saragut Kanfanik nhấn mạnh trong bối cảnh quan hệ hợp tác giữa hai nước Thái Lan Việt Nam đang không ngừng phát triển và mở rộng về nhiều mặt.
Việc tăng cường mở rộng hợp tác giữa Cơ quan Cảnh sát Quốc gia Thái Lan với Bộ Công an Việt Nam là rất cần thiết nhằm góp phần tạo thuận lợi và thúc đẩy quan hệ hợp tác giữa hai nước đi vào chiều sâu.
Hôm nay tại Hà Nội, Cục Hậu cần tổ chức lễ trao tặng huân chương của Chủ tịch nước, bằng khen của Thủ tướng Chính phủ và công bố quyết định của Đảng ủy Công an Trung ương về việc lập Đảng bộ Cục Hậu cần là đảng bộ cấp trên trực tiếp của tổ chức cơ sở Đảng.
Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an dự và phát biểu chỉ đạo tại buổi lễ. Tại buổi lễ.
Sau khi nghe đại diện lãnh đạo Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị công bố các quyết định, thừa ủy quyền của lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến trao huân chương Bảo vệ Tổ quốc hạng 3 tặng Cục Hậu cần, trao huân chương Bảo vệ Tổ quốc hạng 3 tặng Đại tá Nguyễn Thị Ngọc Hà, Phó Cục trưởng Cục Hậu cần, trao bằng khen của Thủ tướng Chính phủ tặng Đại tá Nguyễn Thái Bình, Phó Cục trưởng Cục Hậu cần. Thừa ủy quyền của Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến trao quyết định của Đảng ủy Công an Trung ương về việc lập Đảng bộ Cục Hậu cần là đảng bộ cấp trên trực tiếp của tổ chức cơ sở Đảng cho Ban Thường vụ Đảng bộ Cục Hậu cần.
Phát biểu tại buổi lễ, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến biểu dương chúc mừng tập thể Cục Hậu cần và hai đồng chí Phó Cục trưởng đã vinh dự được lãnh đạo Đảng, Nhà nước khen thưởng. Đồng chí Thứ trưởng nhấn mạnh, việc nâng cấp Đảng bộ Cục Hậu cần lên Đảng bộ cấp trên trực tiếp của tổ chức cơ sở Đảng là nhằm nâng
Cao năng lực lãnh đạo, sức chiến đấu của Đảng bộ, phù hợp yêu cầu lãnh đạo chỉ đạo của Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương trên tất cả các lĩnh vực công tác.
Để thực hiện mô hình tổ chức Đảng mới, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến đề nghị Đảng ủy Cục Hậu cần cần tập trung xây dựng Đảng bộ Cục Hậu cần trong sạch vững mạnh cả về chính trị, tư tưởng, tổ chức và đạo đức.
Trước mắt, Ban Chấp hành Đảng bộ Cục Hậu cần khẩn trương kiện toàn các tổ chức Đảng trực thuộc, bầu Ủy ban Kiểm tra, chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy, xây dựng quy chế làm việc của Đảng ủy và bổ sung phương hướng nhiệm vụ của Đảng bộ nhiệm kỳ 2020.
Chiều nay tại Hà Nội, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã tổ chức hội nghị hội thảo triển khai Luật Điện ảnh 2022, lấy ý kiến góp ý dự thảo nghị định quy định chi tiết một số điều của Luật Điện ảnh và dự thảo nghị định sửa đổi.
Bổ sung một số điều của Nghị định 38/2021. Hội nghị có sự tham gia của nhiều chuyên gia, nhà sản xuất, nhà phát hành, đạo diễn, đại diện các hệ thống rạp lớn tại Việt Nam, các đơn vị sở hữu nền tảng chiếu phim trực tuyến.
Chính sách của nhà nước về phát triển điện ảnh, công nghiệp điện ảnh, những nội dung và hành vi bị cấm trong phim điện ảnh, khung giờ hoạt động của rạp phim, cơ chế quản lý quỹ hỗ trợ phát triển điện ảnh là những nội dung then chốt được các đại biểu quan tâm tại hội thảo.
Bên cạnh đó, các đại biểu cũng tích cực thảo luận cho ý kiến về dự thảo nghị định quy định chi tiết một số điều của luật điện ảnh như khung giờ hoạt động của các rạp phim, khung giờ chiếu phim dành cho trẻ em, tỷ suất chiếu phim Việt Nam trên các rạp và tỷ lệ phát sóng phim Việt Nam trên sóng truyền hình, việc tham gia vào các dự án phim nhà nước đặt hàng.

Cách Đà Nẵng khoảng 260 km, cách Quảng Nam khoảng 210 km, cách Quảng Ngãi khoảng 200 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 13, 14, từ 134 đến 166 km một giờ, giật cấp 16.
Vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong 24 giờ tới gió mạnh từ cấp 6 trở lên, giật từ cấp 8 trở lên.
Từ đêm mai, ven biển khu vực Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng, Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định có gió mạnh cấp 9, cấp 10, vùng gần tâm bão mạnh cấp 12, 13.
giật cấp mười bốn mười năm
Các khu vực sâu hơn trong đất liền có gió mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp 12.
Khu vực Quảng Bình, Quảng Trị, Phú Yên, gió mạnh cấp 6, sau tăng lên cấp 7, cấp 8, giật cấp 9, cấp 10.
Từ sáng sớm ngày 28 tháng 9, khu vực Kon Tum Gia Lai có gió mạnh dần lên cấp 6, sau tăng lên cấp 7, cấp 8, có nơi cấp 9, giật cấp 11.
Mưa lớn tại khu vực Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng, Quảng Nam, Quảng Ngãi, Kon Tum, Quảng Bình, Bình Định, Gia Lai.
Từ ngày 28 tháng 9, mưa lớn có xu hướng mở rộng ra khu vực Bắc Trung Bộ và Nam Đồng bằng Bắc Bộ.
Ngay sau khi có công điện của Thủ tướng Chính phủ và công điện của Bộ Công an về tập trung ứng phó khẩn cấp với cơn bão số 4.
Với tinh thần khẩn trương, quyết liệt nhất, lực lượng công an các địa phương tại những vùng có bão dự báo đi qua đã và đang gấp rút triển khai các phương án phòng chống bão.
Cán bộ chiến sĩ tham gia ứng trực tại đơn vị, sẵn sàng trước các tình huống đột xuất bất ngờ.
Kiên quyết di rời người dân ở khu vực nguy hiểm đến nơi an toàn, đồng thời giúp người dân chằng chống nhà cửa, bảo vệ tài sản trước cơn bão số 4.
Bên cạnh công tác đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn, lãnh đạo công an các tỉnh miền Trung đã chỉ đạo từng đơn vị địa phương.
Theo chức năng nhiệm vụ, huy động lực lượng phương tiện triển khai các phương án kế hoạch ứng phó theo từng tình huống mức độ của bão.
Bảo đảm phát huy vai trò sung kích tuyến đầu của lực lượng công an trong công tác phòng chống thiên tai.
Với phương châm 4 tại chỗ, 3 sẵn sàng, lực lượng công an cơ sở xã phường bám sát địa bàn đảm bảo an ninh trật tự.
Chủ động phối hợp với các đơn vị chức năng, chính quyền địa phương tuyên truyền vận động người dân ứng phó với mưa bão.
Huy động lực lượng hỗ trợ giúp người dân chẳng chống nhà cửa, tham gia di rời sơ tán người dân và tài sản ra khỏi khu vực nguy hiểm.
Nơi không đảm bảo an toàn theo phương án của từng địa phương.
với phương châm bốn tại chỗ ba sẵn sàng lực lượng công an cơ sở xã phòng chống thiên tai
Thưa quý vị, tại thành phố Đà Nẵng ở thời điểm này thì không phải là mùa cao điểm du lịch.
Tuy nhiên vẫn có rất đông du khách đang lưu trú tại các cơ sở trên địa bàn thành phố.
Trước tình hình diễn biến phức tạp của cơn bão số 4, các phương án đã được triển khai nhằm đảm bảo an toàn tuyệt đối cho du khách.
Một khách sạn nằm ngay tuyến đường ven biển.
Bắt đầu từ ngày 25 tháng 9, công tác.
Gia cố đảm bảo an toàn cơ sở vật chất đã được triển khai.
Riêng đối với du khách, cơ sở này cho biết đến hết ngày 28 tháng 9 có khoảng 200 khách lưu trú.
Phía khách sạn đã có thông báo cho khách về việc ứng phó, đảm bảo an toàn trước tình hình mưa bão.
Theo đó, khách ở các tầng cao có hướng mặt ra biển được hướng dẫn để bố trí xuống các tầng thấp.
Ở tại các vị trí an toàn, nằm ở phía sau và ở giữa.
Khách sạn cũng sẽ luôn có lực lượng quản lý.
24 trên 24 giờ để chủ động xử lý các tình huống phát sinh.
Tại cái sự đó là an toàn cho bản thân mình.
Ở khách sạn người ta biết cách cư xử làm sao để giữ an toàn cho khách thì mình tuân thủ theo.
Cho đến bây giờ thì một số khách hàng họ cũng sẵn sàng hợp tác và họ cũng ý thức được cái điều đó.
Tuy nhiên thì có một số khách hàng thì họ cũng khá là tò mò vì có thể là người nước ngoài nữa.
Họ khá là tò mò về việc cơn bão nó như thế nào, cho nên họ vẫn có mong muốn là.
Ở khu vực ở đường trước mặt trước của khách sạn để ngắm, để chứng kiến cái khung cảnh đó.
Tuy nhiên thì trong một tình huống khẩn cấp thì khách sạn cũng sẽ buộc phải thuyết phục khách.
Và đưa khách về những khu vực phòng an toàn.
Quản lý khu vực khách du lịch thường xuyên có các hoạt động trải nghiệm tham quan tắm biển.
Phía ban quản lý bán đảo Sơn Trà và các bãi biển du lịch Đà Nẵng cũng đã bố trí lực lượng.
Triển khai các phương án đảm bảo an toàn cho khách.
Từ sáng ngày 26, mặc dù mức độ sóng biển chưa lớn.
Nhưng các lực lượng cứu nạn cứu hộ của ban quản lý đã tuyên truyền nhắc nhở.
Khuyến cáo người dân và du khách không tắm biển.
Các hoạt động tham quan tại bán đảo Sơn Trà cũng được giám sát chặt chẽ.
Mưa to gió lớn và có thể là nguy cơ sạt lở nó có thể diễn biến phức tạp.
Thì chúng tôi cũng sẽ có cái ứng phó và chúng tôi sẽ có cái việc mà cấm các cái chốt trực ở trên đó.
Không cho người dân và du khách đi tham quan bán đảo Sơn Trà.
Trong cái tình hình mà diễn biến của cơn bão số 4 này.
Sở Du lịch thành phố Đà Nẵng cũng đã có văn bản đề nghị các khu điểm du lịch.
Cũng như các đơn vị lữ hành thông tin kịp thời cho du khách trong thời gian diễn ra diễn biến của cơn bão.
Để có chế độ hoãn hủy dịch vụ phù hợp đối với các chương trình chưa được tổ chức thực hiện.